Còn tại tỉnh Hải Dương, 14 đối tượng nam nữ tụ tập bay lắc trong một nhà trọ tại phường Sao Đỏ, thành phố Chí Linh.
Vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Chí Linh phát hiện bắt giữ.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Chí Linh phối hợp với công an phường Sao Đỏ.
Kiểm tra phát hiện tại nhà số 1 ngõ 84 đường Chu Văn An thuộc khu dân cư Thái Học 2, phường Sao Đỏ, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Có 14 đối tượng bao gồm 9 nam và 5 nữ có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an đã tiến hành lập biên bản thu giữ nhiều tăng vật liên quan đến hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Được biết, địa điểm mà các đối tượng bay lắc là nhà trọ của Dương Văn Kiên.
Vụ việc đang được công an tp Chí Linh xác minh làm rõ và phân loại để xử lý giải quyết theo quy định của pháp luật.